Dạng sáng ngày 9 tháng 10, mạng xã hội lan truyền câu chuyện về đôi vợ chồng sinh năm 1972.
Chở theo 15 con chó và một con mèo đến Cà Mau.
Sau khi họ được đưa vào bệnh viện để điều trị covid mười chín.
Đàn chó mèo đã được lực lượng phòng chống dịch covid mười chín xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời mang đi tiêu hủy.
Theo đó, ông Hồ Thiên Chúa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Khánh Hưng cho biết vợ chồng F này quê tỉnh Long An.
Đêm ngày 8 tháng 10, họ được vợ chồng một người bạn rủ về quê Cà Mau nên đã hòa vào dòng người hồi hương từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh khác.
Tại điểm tập trung tạm ở xã Khánh Hưng, vợ chồng người thợ hồ này với ba người đi cùng được lấy mẫu xét nghiệm nhanh và có kết quả dương tính covid 19.
Ông Chúa nói trong lúc chờ kết quả xét nghiệm PCR, đàn chó của vợ chồng quê Long An đã chạy lung tung trong khu cách ly và liếm người.
Anh em trực sợ lây lan dịch bệnh nên động viên gia đình bắt chó, mèo cho vào bao để mang đi tiêu hủy.
Theo ông Tô Văn Lành, giám đốc trung tâm y tế huyện Trần Văn Thời, khi nghe lực lượng làm nhiệm vụ tại xã Khánh Hưng báo cáo về trường hợp vợ chồng dương tính COVID-19 có chở theo nhiều chó mèo.
Ông đã yêu cầu lãnh đạo xã kết hợp với ngành nông nghiệp có hướng xử lý phù hợp.
Sáng nay, khi kiểm tra lại vụ việc, ông Lành được biết một con mèo và đàn chó đã bị tiêu hủy.
Ông Lành cho biết có nghe nói về việc lúc đầu họ chịu tiêu hủy nhưng bây giờ lại phản ứng.
Việc xử lý chó mèo đi theo F cũng chưa có cơ quan nào ra văn bản hướng dẫn.